Hiện nay, tại một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ứng dụng phần mềm trong việc truyền dẫn, kết nối.
Đã giúp các bác sĩ có thể truy vấn hình ảnh từ máy CT, X quang thay thế cho việc in phim truyền thống.
Khi thực hiện các xét nghiệm cho bệnh nhân, giúp tiết kiệm thời gian cũng như chi phí cho bệnh viện.
Còn tại Sở Giáo dục và Đào tạo đã triển khai thành công cổng an ninh thông minh trên nền tảng công nghệ thẻ chip điện tử.
Việc đưa công nghệ ngày càng đi sâu vào hoạt động của các đơn vị công.
Trong đó có công tác cải cách hành chính là điều đang được Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện với những hiệu quả rõ rệt.
Không chỉ góp phần hiện đại hóa nền hành chính để phục vụ người dân tốt hơn.
Các bước tiến về cải cách hành chính còn phục vụ cho việc thực hiện thành công đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Nhân dịp kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hành trình đến với các địa chỉ đỏ.
Các di tích lịch sử.
Địa điểm lịch sử gắn với chiến dịch Mậu Thân 1968 của quân và dân Sài Gòn Gia Định.
Tự hào về truyền thống hào hùng, về những thành quả cách mạng của cha ông qua hành trình đến với địa chỉ đỏ.
Còn giúp các thế hệ hôm nay suy ngẫm để có trách nhiệm hơn trong học tập.
Lao động trong hoạt động đối với cộng đồng và trách nhiệm công dân đối với đất nước.
Không chỉ là dịp ôn lại truyền thống hào hùng.
Hành trình này còn giúp khơi dậy tinh thần yêu nước trong thế hệ trẻ, đoàn viên, hội viên.
Để phục vụ nhu cầu mua vé đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Từ ngày 6 tháng 1, nhiều hãng xe tại bến xe miền Đông, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức bán vé xe Tết.
Việc mua vé xe của người dân tương đối thuận lợi, dễ dàng.
Giá vé năm nay cũng tăng từ 20 đến 60% so với ngày thường và cũng tương đương với giá vé của năm ngoái.
Để đảm bảo người dân có vé yên tâm về quê ăn Tết.
Năm nay, bến xe miền Đông đã tổ chức bán vé sớm hơn mọi năm.
Cho hành khách đi các ngày từ 24 đến 28 tháng Chạp.
Ngoài ra, các hãng xe cũng bố trí thành nhiều quầy để phục vụ khách được nhanh hơn.
Thời gian bán vé trong ngày từ 5 giờ đến 19 giờ hàng ngày.
Tiến tới công nghiệp 4.0 liên tục là chủ đề được quan tâm tại nhiều diễn đàn.
Trong thời gian qua.
Nhưng để tận dụng các cơ hội và bắt kịp cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Cần bắt đầu ngay từ những việc đơn giản nhất, thiết yếu và bền vững nhất.
Là phát triển nguồn nhân lực công nghệ cao.
Mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự truyền hình nhân dân vừa thực hiện.
Là một trong 50 thành phố lớn trên thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đứng trước những khó khăn.
Cùng các vấn đề mới nảy sinh như ngập nước, kẹt xe, ô nhiễm không khí và tiếng ồn.
Những trần giới hạn ấy thách thức sự phát triển bền vững của thành phố.
Để vượt qua thách thức này.
Trong điều kiện nguồn lực về tài chính và hạ tầng kinh tế xã hội còn hạn chế.
Đòi hỏi Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh phải tập trung cao.
Cho việc xây dựng nguồn nhân lực chất lượng.
Bởi đây chính là yếu tố quyết định cho sự phát triển bền vững.
Trên thực tế, lao động tại thành phố Hồ Chí Minh.
đang làm các nghề đơn giản và thợ chiếm hơn 40%.
Nguồn nhân lực dồi dào nhưng chất lượng chưa cao.
Hiện phần lớn lao động đang làm việc trong khu vực ngoài nhà nước.
Là những doanh nghiệp nhỏ và vừa với đa dạng các ngành nghề.
Bên cạnh đó, thiếu vắng đội ngũ công nhân công nghiệp hiện đại.
Các sản phẩm công nghiệp chủ yếu là gia công cho nước ngoài.
Các sản phẩm thủ công nghiệp đơn điệu và ít đổi mới.
Tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Vấn đề đào tạo nguồn nhân lực đòi hỏi thường xuyên và có chất lượng.
Để đáp ứng yêu cầu của các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Đang sử dụng một nguồn lực lao động lớn của thành phố. Cái lực lượng hiện nay đang mỏng hoặc phân tán và nguồn nhân lực có thể nói là.
Trường không có việc làm hoặc là việc làm chưa tương xứng với mình. Trong khi đó nhu cầu của thành phố cần phải phát triển và đáp ứng các nhu cầu cấp bách cũng như là các doanh nghiệp thì còn có một cái lượng nhu cầu rất lớn, nhưng cái chênh lệch giữa những cái người trí thức và có khả năng làm việc đó với lại cái đầu vào của các doanh nghiệp và những cái vị trí cần có người.
Thì nó còn một cái khoảng cách khá lớn.
Hiện nay rất nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Rất trăn trở về vấn đề đào tạo nhân lực tại thành phố.
Chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế.
Với 54 trường đại học, 25 trường cao đẳng chuyên nghiệp.
Trường cao đẳng nghề, 41 trường trung cấp chuyên nghiệp.
Trường trung cấp nghề và hơn 370 cơ sở dạy nghề.
Đào tạo cho xã hội hơn 300.000 lao động mỗi năm.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện là trung tâm hàng đầu của cả nước.
Về quy mô đào tạo nguồn nhân lực.
Thế nhưng vấn đề là đào tạo như thế nào để có nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và đào tạo theo nhu cầu xã hội.
Chứ không phải đào tạo theo nhu cầu của nhà trường và ý muốn của người học.
Riêng cái lĩnh vực mà sản xuất giống như ngành kim loại của chúng tôi.
Thì tìm được những cái bạn mà giỏi về chuyên môn cũng rất là khó.
Đặc biệt là về kỹ sư, nhiều lúc mình phải thuê từ nước ngoài.
Và đào tạo trong nước từ từ rồi sau khi đào tạo mà nếu mà cái nguồn nhân lực của mình chưa đủ.
Thì mình tìm thêm cũng đã là rất là vất vả.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực là một trong những chương trình đột phá.
Nhằm đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực.
Đặc biệt là phát triển nguồn nhân lực cho 9 ngành dịch vụ và 4 ngành công nghiệp trọng yếu.
Vấn đề đặt ra hiện nay đối với Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Là tiếp tục có nhiều chính sách, giải pháp về nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh.
Đây là một trong những yếu tố có tính quyết định đẩy nhanh tốc độ phát triển, hội nhập và thu hút đầu tư.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là doanh nghiệp duy nhất trong ngành xây dựng liên tục 10 năm đạt thương hiệu quốc gia.
Hiện nay, Tập đoàn Hòa Bình có gần 12.400 nhân viên.
Năm 2017, doanh thu đơn vị đạt hơn 16.000 tỷ đồng, lợi nhuận đạt trên 1.000 tỷ đồng.
Có được thành công đó chính là nhờ Tập đoàn Hòa Bình đã chú trọng xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Ngay từ những ngày đầu thành lập. Chúng tôi xem nguồn nhân lực không đơn thuần là động lực cho sự phát triển của doanh nghiệp, mà nhân lực quan.
Trọng hơn, đó là một đối tượng lãnh đạo doanh nghiệp phải phục vụ cái mục tiêu quan trọng trong cái việc thực hiện.
tập đoàn hòa bình đã chú trọng xây dựng nguồn nhân lực cao ngay từ những ngày đầu tiên
Để phát triển nguồn nhân lực, ngoài chú trọng thành lập các nhóm giảng dạy nghiên cứu được đầu tư đồng bộ.
Để kết hợp chặt chẽ giữa đào tạo, nhất là đào tạo sau đại học với nghiên cứu khoa học và hợp tác quốc tế.
Thành phố đã chú trọng đào tạo để nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, đổi mới phương pháp giáo dục.
Tăng cường huy động nguồn lực xã hội hóa trong đào tạo, nâng cao tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có việc làm.
Hiện nay đã có nhiều trường đại học cao đẳng trên địa bàn liên kết với các trường đại học uy tín trên thế giới.
Đào tạo đưa sinh viên đi thực tập ở nước ngoài, tổ chức các kỳ thực tập doanh nghiệp, vân vân.
Cái nguồn nhân lực là cái sự đòi hỏi cấp thiết của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Với một cái cơ chế mà là Quốc hội và Chính phủ vừa rồi thông qua cho Thành phố Hồ Chí Minh được tự chủ phần nào đó.
Thì đã góp phần là một cái đòn bẩy, là một cái cơ hội và một cái điều kiện để chúng ta có thể thực hiện được.
Cái ý tưởng đó để không phải chỉ riêng cho người dân sống và làm việc ở thành phố mà người dân của tất cả những nơi khác đến đây.
Kể cả người nước ngoài, thì tôi cảm thấy rằng là có lẽ là đã đến lúc chúng ta phải làm sao có một cái đội ngũ chất lượng thực sự.
Được quy hoạch bài bản và được đóng góp hết sức mình cho cái sự kiến tạo và phát triển nền kinh tế quốc gia.
Thì cái cuộc cách mạng 4.0 này nó sẽ giải quyết rất nhiều vấn đề, nó sẽ làm tốc độ tăng trưởng nhanh hơn.
Nó sẽ giải quyết được khối lượng công việc nhiều hơn.
Nó tạo ra cái số lượng sản phẩm mới đạt yêu cầu cao hơn, tạo ra một cái hệ thống để cái nguồn tạo ra GDP.
Những cái nguồn thu ngân sách và cũng như là cái kiến tạo được những cái thể chế mới thì nó sẽ tốt hơn.
Thông qua gọi là vừa là chính phủ điện tử, vừa là doanh nghiệp điện tử, vừa là hệ thống giao thương giữa trong nước với nước ngoài là điện tử.
Năm 2017, công viên phần mềm Quang Trung xếp thứ 3 trên tổng số 8 khu công nghệ tại châu Á.
Khi đánh giá về các yếu tố liên quan đến hiệu quả hoạt động.
Của khu như tỷ lệ lấp đầy, chính sách đãi ngộ, hạ tầng viễn thông.
Đứng thứ tư về các yếu tố liên quan đến quy mô, hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp trong khu.
Như mức độ thu hút vốn FDI, quy mô doanh nghiệp FDI, tay nghề của nguồn nhân lực.
Vấn đề quan trọng nhất của công nghệ 4.0 là chuẩn bị về nhân lực.
Là cần có sự phối hợp giữa các trường đại học và doanh nghiệp trong vấn đề đào tạo đội ngũ kỹ sư.
Có kỹ năng nắm bắt được các công nghệ mới để sẵn sàng tạo ra thế mạnh cho doanh nghiệp Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh, nơi tập trung các trường đại học lớn.
Điều kiện rất thuận lợi để phát triển công nghiệp 4.0 ở lĩnh vực công nghệ thông tin.
Có hai việc song song cần làm.
Cái thứ nhất là tạo thị trường, tức là chiến lược của thành phố về thành phố Smart City.
Là sẽ tạo ra một cái thị trường rất là tốt.
Giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Coi như là triển khai ứng dụng những cái công nghệ mới tại Việt Nam.
Cho các ngành, cho các lĩnh vực khác nhau.
Thứ hai là về nhân lực.
Thì nếu mà các cái trường đại học ở Việt Nam đẩy mạnh việc đào tạo những kỹ năng mới.
Những công nghệ mới và có sự phối hợp chặt chẽ với các doanh nghiệp.
Thì sẽ tạo ra một cái nguồn nhân lực đông đảo và có trình độ cao.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ban hành nhiều chương trình cụ thể.
Để xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng được yêu cầu phát triển và hội nhập quốc tế của thành phố.
Đó là nâng cao chất lượng nhân lực cho hệ thống chính trị, đào tạo nhân lực cho hệ thống y tế.
Phát hiện bồi dưỡng năng khiếu nhân tài lĩnh vực văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề, đào tạo đội ngũ doanh nhân.
Hàng năm, thành phố cũng đưa vào diện quy hoạch, đề bạt bổ nhiệm cán bộ là những sinh viên trẻ từ các trường đại học.
Nhanh chóng thay đổi tư duy và nâng cao chất lượng đào tạo ở hệ thống các trường đại học, trường nghề.
Để có nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng được yêu cầu thị trường lao động về trình độ tay nghề và kỹ năng của người lao động.
Đó là yêu cầu bức thiết hiện nay mà Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh tập trung thực hiện.
Bởi khi hội nhập ngày càng sâu rộng vào khu vực và thế giới thì những tiêu chuẩn về lao động cũng phải cao hơn.
Trước mắt là phải đạt chuẩn nghề nghiệp mang tầm quốc tế để có đủ sức cạnh tranh với lao động các nước.
Sự thành công không phải là ở chỗ có thật dồi dào phương tiện sản xuất, thật là mạnh về tài chính.
Mà quan trọng nhất là trí tuệ, là sự thông minh.
Kiến thức đó là những cái nền tảng cho cái năng lực cạnh tranh trong thời đại mới.
Thành phố đã có những chính sách cụ thể để có thể thu hút được nguồn nhân lực này.
Và việc đào tạo và phát triển nguồn nhân lực này đó thì nó không chỉ bó gọn trong cái phạm vi bộ máy công quyền của thành phố.
Mà chúng tôi sẽ liên kết.
Đào tạo các cái nguồn nhân lực cho các doanh nghiệp.
Để làm thế nào đó chúng ta có một đội ngũ nhân lực phát triển cách đồng bộ.
Bởi vì chúng tôi cho rằng là để thành phố phát triển thì cái nguồn lực xã hội là cực kỳ quan trọng.
Do đó thành phố phải chia sẻ, phải ủng hộ cho việc đào tạo nguồn nhân lực chung của cả thành phố này.
Đảng bộ, chính quyền thành phố đang tập trung thực hiện các giải pháp đề ra có tính cấp bách, trọng tâm là xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tạo nền tảng cho sự phát triển thành phố Hồ Chí Minh nhanh, bền vững, năng động và sáng tạo.
Với những cơ chế chính sách đầu tư đúng hướng, Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là một trung tâm công nghệ thông tin ở Việt Nam.
mà cả cho khu vực châu Á về công nghiệp.
Quận 12 là một trong ba quận được thành phố chọn thí điểm xây dựng đề án xây dựng thành phố.

Bởi vậy, Đảng bộ và chính quyền quận đang tập.
Phóng sự ngay sau đây sẽ đề cập rõ hơn vấn đề này.
Ứng dụng công nghệ như phần mềm quản lý công việc và quản lý địa.
Bàn dân cư, cổng dịch vụ công trực tuyến, tra cứu thông tin quy hoạch trực tuyến.
Các giải pháp tiếp nhận phản ánh, góp ý, đánh giá việc giải quyết hồ sơ.
Và phần mềm tương tác với người dân thông qua ứng dụng di động.
Những giải pháp hướng đến phục vụ tốt cho người dân.
Đã sử dụng tất cả những cái phương tiện và các trang thiết bị để công tác lấy cái số thứ tự nó nhanh hơn.
Và cái việc hướng dẫn cho những người dân đến đúng cái bàn mà cái cửa mà để người ta được phục vụ.
Rất mừng là Ủy ban nhân dân quận 2 và cán bộ viên chức đã có những tiến bộ vượt bậc trong thời gian qua.
Hồ sơ thủ tục hành chính tại một cái phân hệ, ví dụ như hộ tịch.
Thì tất cả dữ liệu này được liên thông sang các dữ liệu quản lý công dân.
Do vậy, các ứng dụng nội nghiệp khác của phường có thể sử dụng dữ liệu này.
Thì cái đó chính là cái điểm nổi bật của G.
Khi so sánh với các ứng dụng chính phủ điện tử khác.
Tại Ủy ban Nhân dân quận, người dân có thể làm thủ tục đăng ký hộ kinh doanh cá thể.
Đăng ký lao động, trích lục hay đăng ký hộ tịch, sao y từ bản gốc.
Theo dõi tiến độ giải quyết hồ sơ qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Bên cạnh đó, phần mềm tải miễn phí HCMC One giúp người dân gửi phản ánh.
Góp ý về mọi lĩnh vực đến chính quyền quận 12.
Mọi ý kiến đóng góp sẽ tự động chuyển đến cán bộ và lãnh đạo liên quan.
Người dân có thể theo dõi tiến độ giải quyết và phản hồi trên các ứng dụng.
Hoặc cổng dịch vụ công trực tuyến.
Thuận lợi hơn là người dân có nhiều lựa chọn trong việc giao dịch hồ sơ.
Như đăng ký tại phường, quận hoặc qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Và theo dõi được tiến độ giải quyết hồ sơ, nhận được thông báo qua email.
Hoặc tin nhắn về kết quả cũng như thư xin lỗi nếu kết quả chậm.
Với tính năng liên thông, các dữ liệu của Ủy ban Nhân dân 11 phường.
Trên địa bàn quận 12, các giải pháp chính quyền điện tử.
Giúp cán bộ tra cứu, thụ lý nhanh chóng, dễ dàng trong việc xử lý hồ sơ.
Giảm bớt nhiều thời gian, khai thác hiệu quả dữ liệu địa bàn dân cư.
Và những lợi ích từ các giải pháp sẽ làm tăng hiệu quả công việc của cán bộ.
Nâng tỷ lệ hồ sơ giải quyết đúng hạn, giảm thời gian thủ tục cho người dân.
Tăng sự tương tác với người dân qua dịch vụ công trực tuyến.
Chúng tôi rất là quan tâm đến cái việc thực hiện thủ tục hành chính.
Cũng như là cải cách hành chính của quận và đặt cái mục tiêu là phục vụ người dân là lên trên hết.
Trong năm 2016 thì chúng tôi được đánh giá là hạng 7 trên 24 quận huyện.
Có cái chỉ số cải cách hành chính là tốt nhất của thành phố.
Xây dựng một cái đô thị thông minh thì chúng tôi cần rất là nhiều các đơn vị tư vấn.
Quan trọng là chúng tôi phải có một cái kế hoạch rất là cụ thể.
Có những cái nhà tư vấn.
Để có những cái giải pháp mà mới nhất.
Với mục tiêu cung cấp một nền dịch vụ hành chính nhanh hơn, chính xác hơn, công khai, minh bạch.
Và người dân có thể quan sát việc thực hiện quản lý của nhà nước.
Thời gian tới, Ủy ban Nhân dân quận 12 sẽ tiếp tục bổ sung nâng cấp thêm nhiều giải pháp.
Dịch vụ trực tuyến tiện ích.
Đây là một trong những bước đi quan trọng trong lộ trình xây dựng chính quyền điện tử.
Và số hóa tại quận 12, góp phần cùng Đảng bộ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện thành công một trong.
7 chương trình đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 đã đề ra.
xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi
Đến đây là kết thúc. Quý vị có thể xem lại nội dung này trên website nhandan.tv.vn. Mọi thông tin chia sẻ, mong quý.